Lập ủy nhiệm chi để chiếm đoạt số tiền gần 500 triệu đồng chi tiêu cá nhân.
Công an tỉnh Điện Biên vừa quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Đức Luân.
Sinh năm 1987, trú tại huyện Điện Biên, là viên chức Trung tâm Quản lý đất đai huyện Mường Nhé về tội tham mô tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, tháng 4 năm 2018, Nguyễn Đức Luân lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Khi thực hiện nhiệm vụ đã lập ủy nhiệm chi rút số tiền hơn 467 triệu đồng của phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mường Nhé.
Chiếm đoạt để chi tiêu cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đang thực hiện biện pháp để thu hồi tài sản.

cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh điện biên đang thực hiện nghiêm theo quy định của pháp luật